Đó, giai đoạn 1 từ năm 2020 đến 2025 là 112.000 tỷ đồng, tương đương 4,8 tỷ đô la Mỹ. Giai đoạn 2 từ năm 2025 đến 2030 tiếp tục xây dựng thêm một đường băng cấu hình mở và một nhà ga hành khách để đạt công suất 50 triệu hành khách mỗi năm và 1,5 triệu tấn hàng hóa mỗi năm.
Giai đoạn 3 từ 2035 đến 2040 sẽ hoàn thành các hạng mục của dự án để đạt tổng công suất 100 triệu hành khách mỗi năm.
Vốn đầu tư được huy động từ nhiều nguồn: chính phủ, trái phiếu chính phủ, cổ phần, vốn nước ngoài.
Quay lại thực tế dự án, từ đầu tháng 4 đến nay.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã cam kết giải ngân toàn bộ số vốn được giao trong năm 2000.
Tuy nhiên, lũy kế giải ngân đến nay là trên 1.827 tỷ, đạt 10% kế hoạch được giao, mức rất thấp so với cam kết của tỉnh Đồng Nai là xong giải phóng mặt bằng và bàn giao đất.
Với tiến độ này thì rất khó để Đồng Nai hoàn thành cam kết của mình trong năm nay.
Và cùng với đó, người dân trong vùng dự án vẫn tiếp tục phải sống chung với nhiều nỗi băn khoăn.
Mong muốn là dự án này sớm.
Triển khai nhanh để cho bà con khỏi phải trông chờ và chờ đợi.
Bởi vì cái dự án quá lâu thì nó gây thiệt hại cho vùng dân quy hoạch nhiều lắm.
Cơ sở hạ tầng, rồi làm ăn kinh tế, nông nghiệp bị nói chung là không được mà tốt.
Dự án sân bay Long Thành là một trong những dự án trọng điểm của quốc gia.
Và tại cuộc họp mới đây giữa chính phủ và các địa phương về đẩy mạnh giải ngân vốn đầu tư công.
Thì việc chậm giải ngân vốn cho dự án.
Sân bay Long Thành được chính phủ nhấn mạnh cần phải thay đổi cách làm để nhanh chóng giải ngân đúng cam kết.
Trước đó, Ủy ban Kinh tế của Quốc hội cũng đã có cuộc làm việc với Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai về vấn đề này.
Thế nhưng, như nhận định của Bộ Kế hoạch Đầu tư, rất khó để về đích đúng tiến độ.
Mặc dù là nói rằng đầu tư công có tăng hơn nhiều so với những năm trước.
Nhưng xét về cái giải ngân theo kế hoạch thì nó cũng không tăng được bao nhiêu so với những năm trước. Cho nên.
Giải ngân đầu tư công vẫn là một điểm nghẽn ách tắc.
Với tiến độ hiện nay thì việc cam kết của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đối với dự án sân bay Long Thành.
Nhiều khả năng sẽ tiếp tục lỗi hẹn với chính cam kết của mình.